Thưa quý vị, trước tình hình dịch Covid-19 vẫn còn nhiều diễn biến khó lường.
Khi mỗi ngày cả nước vẫn còn hàng nghìn ca nhiễm.
Thì việc người dân tự đề phòng và bảo vệ sức khỏe là điều cần thiết và nên làm.
Tuy nhiên, cũng nhiều đối tượng lợi dụng vào tình hình thực tế đó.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
gây tâm lý hoang mang cho người dân nếu mua phải những kit test giả không đúng chất lượng